Trong khuôn khổ các hoạt động của Đại hội đồng Liên minh Nghị viện Thế giới lần thứ 140.
IPU 140 đang diễn ra tại Doha, Qatar. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tham dự phiên thảo luận.
Toàn thể của IPU 140 và có bài phát biểu quan trọng về chủ đề.
Nghị viện là nền tảng để tăng cường giáo dục vì hòa bình, an ninh và pháp quyền.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, trong bối cảnh thế giới ngày nay.
Giáo dục góp phần thúc đẩy đối thoại, nâng cao hiểu biết lẫn nhau, chống chủ nghĩa bài ngoại.
Ngăn ngừa chủ nghĩa cực đoan, mầm mống của tư tưởng bạo lực.
Giáo dục cần phải toàn diện trên mọi lĩnh vực và có tính bao trùm, hướng tới mọi đối tượng.
Mọi thành phần trong xã hội, đặc biệt chú trọng bảo đảm các nguyên tắc công bằng và bình đẳng.
Chủ tịch Quốc hội chỉ rõ, trong quá trình này, các nghị sĩ đóng vai trò quan trọng.
Trong hoàn thiện hệ thống pháp luật, phân bổ ngân sách, giám sát chính phủ.
Triển khai các kế hoạch hành động trong lĩnh vực giáo dục, đồng thời nghị sĩ còn là cầu nối.
Giúp nâng cao hiểu biết, nhận thức của người dân trong xã hội về ý nghĩa quan trọng.
Của giáo dục vì hòa bình, an ninh và phát triển bền vững.
Với tinh thần đó, Chủ tịch Quốc hội hoan nghênh mọi nỗ lực của IPU trong việc thúc đẩy.
Các nghị viện thành viên dành ưu tiên cho giáo dục thể hiện qua các nghị quyết.
Của Đại hội đồng IPU năm 1993, năm 2001 và năm 2017. Đồng thời đánh giá cao chủ đề.
Của Đại hội đồng IPU lần này đã nêu bật ý nghĩa quan trọng của giáo dục và vai trò.
Của các nghị viện trong việc thúc đẩy giáo dục vì mục tiêu hòa bình, an ninh và pháp quyền.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định, Quốc hội Việt Nam cam kết sẽ luôn là thành viên.
Có trách nhiệm, sẵn sàng cùng IPU và nghị viện các nước thực hiện các nghị quyết.
Sáng kiến của IPU, góp phần vào việc xây dựng hòa bình và phát triển bền vững.
Vì lợi ích của nhân dân các nước trên thế giới.